Tức Vũ Nhôm. Tuy nhiên, do nhiều bị cáo, luật sư và những người có liên quan trong vụ án này vắng mặt tại phiên tòa sáng ngày 22 tháng 4, không thể đảm bảo việc xét xử nên hội đồng xét xử đã quyết định hoãn phiên phúc thẩm.
Tại phiên sơ thẩm, Trần Phương Bình, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Đông Á nhận mức án chung thân cho cả hai tội danh lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm.
Trọng. Nguyễn Thị Kim Xuyến, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng Đông Á, nhận 30 năm tù. Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm, bị tuyên 17 năm tù về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt 203 tỷ đồng của Ngân hàng Đông Á. Tổng hợp án phạt 8 năm tù của vụ án làm lộ bí mật nhà nước trước đó, Vũ bị tuyên phạt 25 năm tù. Còn trong sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Văn Thu, trú tại thôn 9, xã Ea Pi, huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắk về các tội giết người, cướp tài sản và hiếp dâm. Theo cáo trạng, ngày 11 tháng 11 năm 2017, Thu đang làm rẫy thì phát hiện chị Phạm Thị Phúc cùng trú tại xã đi vào rẫy mía.